Còn với hành vi mua bán trái phép chất ma túy và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng gồm Đào Huy Thuy, Lương Văn Công và Nguyễn Văn Thành cùng chú tại huyện Lương Lương.
Tài, tỉnh Bắc Ninh vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh tạm giữ hình sự.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Gia Bình.
Tỉnh Bắc Ninh đã phá chuyên án bắt quả tang Đào Huy Thuy, Lương Văn Công đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ một túi ma túy đá và 400 viên ma túy tổng hợp có tổng trọng lượng hơn 107 gram cùng với nhiều tăng vật có liên quan.
Đầu tranh mở rộng, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh ra lệnh tạm giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Văn Thành về hành vi chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, đây là các đối tượng nằm trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Phức tạp trên địa bàn huyện Gia Bình và huyện Lương Tài gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.